Tiếp tục thông tin về tình hình dịch sốt xuất huyết đang có diễn biến phức tạp.
Tại các địa phương, số ca mắc dịch bệnh này đang có xu hướng gia tăng.
Các bệnh viện tại Đắk Lắk đang phải tiếp nhận khá nhiều bệnh nhân, gây quá tải và thiếu giường bệnh.
Số ca bệnh tăng đột biến, thậm chí đã có những trường hợp tử vong.
Không còn giường bệnh, khoa truyền nhiễm của Bệnh viện Đa khoa vùng Tây Nguyên đã phải bổ sung thêm 100 giường gấp.
Để phục vụ bệnh nhân sốt xuất huyết.
Theo thống kê, bệnh viện này đã tiếp nhận và chữa trị cho hơn 2.300 bệnh nhân.
Không chỉ bệnh viện vùng mà các bệnh viện khác tại tỉnh Đắk Lắk đang phải đối mặt với tình trạng quá tải.
Gây khó khăn cho y bác sĩ trong việc chăm sóc người bệnh.
Khoa chúng tôi giường kế hoạch là chỉ có 50 giường bệnh.
Nhưng mà hiện tại là chúng tôi phải kê giường ghép ở nằm dọc các hành lang.
Số lượng bệnh nhân tăng có thể là tăng gấp đôi hoặc gấp ba.
Có đợt cao điểm là lượng bệnh nhân chúng tôi lên tới.
một trăm linh gần một trăm năm mươi bệnh nhân
Tăng thì tất nhiên là khó khăn là không đủ.
Không, nói chung là cái cách chăm sóc của mình phải.
Điều dưỡng của mình rất là cố gắng hết sức.
Tại vì có 3 điều dưỡng thôi mà chăm sóc bệnh nhân có ngày đột biến lên tới 230 bệnh nhân.
Thì điều dưỡng của mình làm phải nói là quá sức.
Thống kê của Trung tâm Y tế Dự phòng tỉnh Đắk Lắk cho thấy.
Từ đầu năm đến nay, toàn tỉnh Đắk Lắk ghi nhận gần 11.000 ca mắc sốt xuất huyết.
Gấp hơn 25 lần so với cùng kỳ năm trước, trong đó hai trường hợp tử vong.
Trước thực trạng này, ngành y tế đã lên những phương án đối phó.
Nếu dịch bệnh tiếp tục tăng trong thời gian tới.
Cái quy định chúng tôi sẽ thiết lập cái bệnh viện dã chiến để điều trị riêng về sốt xuất huyết.
Nhưng mà vấn đề như tôi nói, thực ra điều trị chỉ là cái vấn đề sau.
Vấn đề vẫn mong muốn là làm thế nào cộng đồng phải ý thức được vấn đề của mình.
Làm thế nào để mình đừng mắc sốt xuất huyết?
Làm thế nào để diệt lăng quăng bọ gậy vệ sinh môi trường.
Dịch sốt xuất huyết tại tỉnh Đắk Lắk đang có những diễn biến.
Phức tạp, số ca nhiễm đã tăng cao kỷ lục từ trước đến nay.
Và nghiêm trọng hơn là đã có bệnh nhân tử vong do dịch này.
Do đó, tỉnh Đắk Lắc cần sớm có giải pháp giảm tải cho các bệnh viện.
Đồng thời có các biện pháp chống dịch hiệu quả để hạn chế sự gia tăng của bệnh nhân sốt xuất huyết.